Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, công tác bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã được các cấp các ngành địa phương quan tâm, thực hiện quyết liệt và đạt được kết quả tích cực.

Theo dõi phóng sự Để rừng mãi xanh, phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện. Trong thời gian qua, công tác bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn toàn tỉnh đã được các cấp các ngành, các địa phương quan tâm thực hiện quyết liệt và đạt được kết quả tích cực.
trong thời gian qua công tác bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn toàn tỉnh đã được các cấp các ngành địa phương quan tâm thực hiện quyết liệt và đạt được kết quả tích cực